Sáng ngày 2 tháng 3 tại trụ sở Bộ Quốc phòng Hà Nội, Đại tướng Ngô Xuân Lịch,
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã tiếp Đại tướng Yamazaki Koji.
Tham mưu trưởng Liên quân Nhật Bản đến chào xã giao nhân dịp dẫn đầu đoàn cán bộ cấp cao Nhật Bản.
Có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 3.
Tại buổi tiếp, Đại tướng Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh sự phối hợp ủng hộ lẫn nhau giữa Bộ Quốc phòng.
Hai nước trên diễn đàn đa phương, nhất là diễn đàn khu vực ASEAN và Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng.
Các nước ASEAN mở rộng, góp phần duy trì hòa bình, ổn định và phát triển của khu vực và thế giới.
Chuyến thăm sẽ góp phần làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước lên tầm cao mới.
Đại tướng Yamasaki Koji cảm ơn Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch đã dành thời gian đón tiếp.
Nhật Bản sẽ hỗ trợ nâng cao năng lực cán bộ chuyên môn của Việt Nam thông qua các khóa tập huấn.
Trao đổi trong một số lĩnh vực như an toàn bay, y học hàng không, y học dưới nước, cứu nạn hàng không.
Công nghệ thông tin, an ninh mạng, công binh tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trước đó sáng cùng ngày, tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Phan Văn Giang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Chủ trì lễ đón Đại tướng Yamazaki Koji và đoàn công tác.
Sau lễ đón, hai bên đã diễn ra hội đàm.
Tại hội đàm, hai bên thống nhất sẽ triển khai hoạt động liên kết đào tạo.
Giữa Học viện Kỹ thuật Quân sự, Trường Sĩ quan Thông tin của Việt Nam với Đại học Phòng vệ của Nhật Bản.
Hợp tác về đào tạo và nghiên cứu khoa học, hợp tác xây dựng chiến lược phát triển.
Các lực lượng gìn giữ hòa bình của Việt Nam.
Đồng thời hai bên cũng chia sẻ kinh nghiệm về cứu trợ thảm họa, hỗ trợ nhân đạo.
Kinh nghiệm quản lý nhà nước về công nghiệp quốc phòng trong kinh tế thị trường.